Hôm nay mùng 10 tháng 11 là ngày cuối cùng của phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Dự kiến Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc sẽ trực tiếp trả lời chất vấn các đại biểu Quốc hội.
Theo dự kiến chương trình làm việc, trong sáng nay, Quốc hội tiếp tục phiên chất vấn các thành viên chính phủ.
Các bộ trưởng, trưởng ngành về việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội về giám sát chuyên đề.
Và chất vấn trong nhiệm kỳ khóa 14 và một số nghị quyết trong nhiệm kỳ khóa 13.
Cuối phiên chất vấn và trả lời chất vấn, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc sẽ phát biểu.
Làm rõ thêm một số vấn đề liên quan thuộc trách nhiệm của chính phủ và trực tiếp trả lời chất vấn của các đại biểu Quốc hội.
Sau đó, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân phát biểu kết thúc 2,5 ngày chất vấn và trả lời chất vấn.
Buổi chiều, Quốc hội thảo luận ở tổ về các dự thảo văn kiện trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.